Ngay sau khi Bộ Y tế công bố ca bệnh số 418 mắc COVID-19 cư trú tại thành phố Đà Nẵng.
Các ngành chức năng địa phương đã tiến hành nhiều biện pháp như là khoanh vùng điều tra dịch tễ.
Phun thuốc khử khuẩn, đồng thời đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền để người dân chủ động phòng chống dịch bệnh.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Theo ghi nhận của phóng viên, khoảng 9 giờ sáng nay, nhiều cán bộ y tế và lực lượng chức năng liên quan.
Tại địa phương đã có mặt tại các ngõ hẻm, khu dân cư thuộc tổ 24, 25, phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Là nơi cư trú của bệnh nhân COVID-19 số 418 để thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Như tiêu độc khử trùng môi trường, ra soát các trường hợp có tiếp xúc với bệnh nhân.
Đồng thời tuyên truyền trấn an người dân sống xung quanh không hoang mang lo lắng.
Sau khi mà chính quyền địa phương phát hiện cái ca bệnh thứ hai.
Thì ngành Ủy ban nhân phường là tổng hợp mời tất cả các ban chỉ đạo trong phòng chống Covid.
Họp để triển khai cái này.
Thứ nhất là cử cho cán bộ theo dõi các tổ dân phố.
Vận động bà con tổ dân phố tổng dọn vệ sinh trước nhà cho sạch sẽ.
Tổ dân phố 25 hiện có 72 hộ dân sinh sống.
Chính quyền địa phương đã lên danh sách các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân 418.
để tiếp tục điều tra dịch tễ.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân 418 hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Với diễn tiến bệnh nặng phải thở máy qua nội khí quản.
Ngay từ 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Thành phố Đà Nẵng đã thực hiện theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục việc thực hiện các biện pháp phòng chống COVID-19 trong tình hình mới.